Tính tới sáng nay, thế giới đã ghi nhận gần 3,5 triệu ca mắc COVID-19, trong đó thì có 244.000 ca tử vong và hơn 1 triệu ca được chữa khỏi.
Tại Mỹ, tổng số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng thêm hơn 25.000 ca, tiến gần đến con số 1,2 triệu ca, trong đó hơn 67.000 ca tử vong.
Bang New York, tâm dịch của Mỹ, đã quyết định cho hơn 1.800 trường công lập đóng cửa đến hết năm học.
Tại châu Âu, tình hình dịch bệnh cũng ghi nhận xu hướng tích cực khi các ca nhiễm mới và tử vong giảm.
Tây Ban Nha hiện vẫn đứng thứ hai thế giới về số ca mắc bệnh với hơn 245.000 ca, trong đó có hơn 25.000 ca tử vong.
Italia ghi nhận hơn 209 ca dương tính, trong đó có gần 29 ca tử vong.
Tuy nhiên, Anh tiếp tục ghi nhận số ca nhiễm bệnh và tử vong cao, với hơn 182.000 ca dương tính và hơn 28.000 ca tử vong.
Anh hiện là nước có số ca tử vong vì COVID-19 cao thứ ba thế giới.